các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dương đã phát thông báo truy tìm hai người và tang vật có liên quan. Như INTV đã đưa tin, vụ án mạng xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 7, nạn nhân là bà Lưu Thị Thu, 51 tuổi, trú tại địa phương.
Theo cơ quan công an, người phụ nữ chết do bị sát hại, trên cổ có vết thương, chảy nhiều máu.
Quá trình điều tra xác định có hai người và vật chứng liên quan đến vụ án và phát lệnh truy tìm.
Cụ thể, cơ quan công an thông báo đến các cơ quan đơn vị người dân khi thấy Lưu Minh Nhị, 18 tuổi, quê An Giang.
Và Nguyễn Thị Mỹ Châu, 15 tuổi, quê Bình Dương, và chiếc xe máy màu nâu biển kiểm soát 95H1 084.
Thì báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự tại địa chỉ 615 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Qua số điện thoại 069 3509 930 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Hôm nay, Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Trương Nam Hải, 24 tuổi.
Chú phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nguyên là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, trong thời gian chờ ngày cưới, Hải vô tình đọc được tin nhắn trong điện thoại của Lê Thị Lan Vi, chú quận Thanh Khê là vợ sắp cưới.
Phát hiện Vi có quan hệ tình cảm với một đồng nghiệp nên nảy sinh ghen tuông.
Bị cáo đã gặp gia đình vợ để nhờ giải quyết nhưng không được.
Hải đã tìm mua một chai acid từ một cửa hàng bán lẻ, pha 400 ml vào bình nhựa và mang đến nhà Vi với ý định trả thù.
Sáng ngày 1 tháng 1, Hải đến nhà thì gặp Vi đang đi xuống, liền hất thẳng chai acid vào người, khiến nạn nhân bị thương tích 46%, hiện đang tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê tuyên phạt bị cáo Trương Nam Hải 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Sau gần một tháng xác lập chuyên án đấu tranh, công an huyện Tuy An vừa phát hiện bắt giữ nhóm.
Đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đối tượng bị tạm giữ là Huỳnh Ngọc Vĩ, trú tại huyện Tây Hòa.
Ngày 14 tháng 7, Vĩ và Lương Nhật Nguyên cùng chú huyện Tây Hòa điều khiển xe máy đi từ thành phố Quy Nhơn ra huyện Tuy An để trộm cắp tài sản.
Phát hiện xe máy của anh Nguyễn Văn Nhân ở xã An Chấn, huyện Tuy An đang dựng trước cửa tiệm mà không rút chìa khóa.
Vĩ đã thực hiện hành vi trộm xe thì bị bắt.
Đối tượng khai nhận đã cùng một số đối tượng khác thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm xe máy trên địa bàn tỉnh.
Hiện công an huyện Tuy An đã thu hồi được hai chiếc xe máy và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và hơn 20 năm đi cải tạo.
Chưa ra tù được bao lâu, ngựa quen đường cũ, Nguyễn Đình Thường sinh năm 1975, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội lại tiếp tục phạm tội.
Điều đáng nói, địa điểm mà đối tượng chuyên nhắm tới lại chính là trụ sở các cơ quan nhà nước.
Tưởng với thủ đoạn ngày càng tinh vi, tính chất chuyên nghiệp, hành vi phạm tội của mình sẽ dễ dàng có mắt được cơ quan chức năng.
Nhưng chỉ sau 72 giờ gây án, Nguyễn Đình Thường đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp bắt giữ.
Vào đêm ngày 12, rạng sáng ngày 13 tháng 7, 10 phòng làm việc của Ủy ban nhân dân huyện đã bị kẻ gian cậy cửa, đột nhập, lục soát tài sản.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Tam Dương nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Mặc dù số tài sản bị kẻ gian đột nhập lấy đi không lớn về giá trị.
Thế nhưng đây là lần thứ ba kẻ gian đột nhập vào trụ sở Ủy ban nhân dân huyện Tam Dương để trộm cắp tài sản.
Một cái vụ án xảy ra tại trụ sở cơ quan nhà nước thì nó có ảnh hưởng rất lớn đến cái an ninh trật tự và các cái lo lắng trong quần chúng nhân dân và cán bộ.
Do vậy là cái việc mà sớm điều tra bắt giữ được đối tượng thì để một mặt là chứng minh rằng.
Mọi cái hành vi phạm tội của đối tượng đều được bắt giữ xử lý.
Và bất kỳ ở vị trí nào, thời điểm nào thì cũng sẽ được làm rõ và đối tượng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Cái này sẽ đem lại cái niềm tin cho quần chúng nhân dân và cán bộ.
Để chấn an dư luận cũng như sớm ổn định lại tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thành lập chuyên án để đấu tranh.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, mở rộng địa bàn điều tra, khoanh vùng.
Chỉ sau 72 giờ tiếp nhận tin báo, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác định được đối tượng gây án là Nguyễn Đình Thường.
Sinh năm 1975, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội. Đây là một cái thành tích rất nhanh để làm rõ vụ án, mặc dù đối tượng là một cái đối tượng rất lưu manh, có 4 tiền án và ở một nơi xa cách hiện trường trăm cây số. Tuy nhiên để làm rõ được thì ở đây nó có một cái vấn đề, tức là sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc, huy động tối đa các cái.
Sự phối hợp rất tốt của các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh.
Cho nên là trong một thời gian ngắn thì chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ đối tượng kịp thời.
Là đối tượng chuyên trộm cắp tài sản nơi công sở.
Thường đã tinh vi khi chọn địa điểm gây án cách xa nơi ở hơn 100 km, di chuyển trên nhiều phương tiện khác nhau.
Quá trình gây án lại dùng khẩu trang che mặt nhằm xóa dấu vết, gây khó khăn lớn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, trước những bằng chứng xác thực, đối tượng đã phải thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, đối tượng còn thừa nhận trước đó đã thực hiện chót lọt vụ trộm cắp tài sản tại Ủy ban nhân dân huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Như vậy cho thấy tình trạng trộm cắp nơi công sở vẫn diễn biến phức tạp.
Chúng tôi cũng khuyến cáo là tất cả những người đứng đầu trong lĩnh vực cơ quan công quyền là phải nâng cao cái trách nhiệm, ý thức.
Cũng như là lắp đặt những các thiết bị camera mắt thần để đảm bảo về an ninh trật tự.
Tránh cái việc mà để cho các đối tượng để hoạt động phạm tội tiếp theo.
Kịp thời biểu dương và ghi nhận chiến công xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Ủy ban nhân dân huyện Tam Dương đã khen thưởng đột xuất cho các tập thể và cá nhân trong ban chuyên án.
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Trương Hoàng Lâm, còn gọi là Lâm Le.
Trú tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, cùng 12 đồng phạm về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nghi phạm Lâm vừa bị công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Cục An ninh mạng Bộ Công an bắt giữ trong đường dây đánh bạc ghi lô đề nghìn tỷ.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, vào tối ngày 14 tháng 7, hàng trăm chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Khánh Hòa và Bộ Công an.
Đã khám xét khẩn cấp 11 điểm tổ chức cá độ bóng đá qua mạng và ghi lô đề tại thành phố Nha Trang.
Do Lâm Le điều hành, tạm giữ hơn 2 tỷ 640 triệu đồng, 12.000 đô la Mỹ, 20 cây vàng, 17 máy tính, 53 điện thoại di động.
Hai xe ô tô, 34 xe máy cùng nhiều tài liệu liên quan. Ngay trong đêm, lực lượng công an đã tạm giữ 31 người.
Qua các tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định từ năm 2014 đến nay, số tiền giao dịch của các con bạc qua đường dây này.
Lên đến 2.600 tỷ đồng, vụ án đang được điều tra mở rộng.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra giữa xe bồn chở dầu biển và xe ben chở cát.
Tại vòng xoay Đức Mỹ, xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, làm hai người trên xe ben tử vong.
Thời điểm trên, xe bồn chở dầu biển kiểm soát AX 1026 lưu thông trên tuyến quốc lộ 56 hướng từ thành phố Bà Rịa đi thành phố Long Khánh.
Khi đến địa điểm trên thì đã bị xe ben chở cát biển kiểm soát 51G 26525 lưu thông hướng xuyên mộc đi thị xã Phú Mỹ đâm ngang hông.
Sau hai tiếng nổ lớn, lửa trên hai xe bốc cháy ngùn ngụt và không thể tiếp cận. Lái xe của xe bồn đã kịp mở cửa thoát ra ngoài nên không bị thương.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã huy động 5 xe chữa cháy cùng hơn 30 chiến sĩ tham gia dập lửa.
Phải hơn một giờ sau, ngọn lửa trên xe bồn mới được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, hai cha con trên xe ben đã tử vong. Lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắk Minh.
Tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Đỗ Văn Vinh sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Buôn Tam Mung, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hoa, xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Sô, xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.